Thưa quý vị, ngày hôm nay tại tỉnh Bình Định, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ trì hội nghị phát triển kinh tế miền Trung. Đây là sự kiện mới nhất nằm trong chuỗi các hội nghị phát triển vùng.
Do Thủ tướng chủ trì trong thời gian vừa qua, bao gồm Hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc.
Hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, Hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, phát triển vùng kinh tế biển miền Trung.
Không chỉ quan trọng đối với 14 địa phương trong vùng mà cả nước. Tại hội nghị, các đại biểu đã đóng góp ý kiến để tham mưu giúp.
Chính phủ, các bộ ngành và các địa phương tiếp tục nghiên cứu, tháo gỡ những điểm nghẽn, có những cách làm mới đột phá.
Tạo điều kiện thuận lợi để cùng phát huy hết tiềm năng lợi thế, phát triển bền vững và thực hiện thành công chiến lược biển.
Về phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Vùng Bắc Trung Bộ và Duyên Hải miền Trung gồm 14 tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Mặc dù là vùng kinh tế trọng điểm có bước phát triển tích cực thời gian qua, nhưng do xuất phát điểm thấp và tồn tại nhiều bất lợi.
Trong phát triển nên đến nay vùng kinh tế trọng điểm miền Trung mới đạt mức GDP một người tương đương với mức bình quân.
GDP một người của cả nước và là vùng trũng phát triển so với vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và vùng kinh tế.
Trọng điểm phía Nam.
Sở Xây dựng tỉnh Bình Định vừa ký thông báo đề nghị các chủ đầu tư, các ban quản trị chung cư thực hiện việc ngưng cung cấp.
Nước sinh hoạt đối với 188 căn hộ có dấu hiệu trục lợi chính sách, trong đó trung cư Phú Mỹ Quy Nhơn có 13 căn.
Cao ốc Long Thịnh có 175 căn.
Danh sách các hộ vi phạm được gửi về các chủ đầu tư, ban quản trị dán công khai tại bảng thông báo của trung cư.
Đăng tải lên website của Sở Xây dựng. Được biết, tổ công tác liên ngành.
Kiểm tra tình hình quản lý sử dụng nhà ở xã hội tại hai trung cư Phú Mỹ Quy Nhơn và cao ốc Long Thịnh, phát hiện 188 căn hộ vi phạm.
Có dấu hiệu trục lợi chính sách, không thực hiện việc đăng ký hộ khẩu thường trú hoặc tạm trú, chưa chấm dứt việc chuyển nhượng trái phép.
Cho thuê, cho mượn, chưa sử dụng căn hộ theo chỉ định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đã hơn 2 tháng nay nhưng ở tỉnh Quảng Trị mới chỉ có hai đợt mưa, tuy nhiên lượng mưa cũng chỉ đạt từ 60 cho đến 70 mm.
Bên cạnh đó là tình hình nắng nóng kéo dài, gió Tây Nam thổi mạnh. Hiện tại các hồ đập ở tỉnh Quảng Trị đang xuống thấp dần.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sản xuất nông nghiệp cũng như nhu cầu nước sinh hoạt của người dân trên địa bàn tỉnh.
Người dân và các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương chống hạn.
Ông Nguyễn Đức Khích là cán bộ cụm thủy nông Trúc Kinh.
Những ngày này, công việc đóng mở nước của ông Kích nhọc nhằn hơn nhiều để đáp ứng nguồn nước tưới cho người dân. Một ngày tôi nhận được.
50 đến 70 cuộc điện thoại tất cả hợp tác xã để điện lên vào các địa bàn. Một ngày chúng tôi đi là phải là hàng trăm cây số, là 3 ca, tức là đến 7 giờ tối đến 3 giờ sáng. Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, hiện tình hình xâm nhập mặn đã lấn vào sâu khoảng 20 đến 25 km trên các con sông.
Bên cạnh đó, các hồ đập chỉ còn ở mức 1% đến 6% dung tích thiết kế.
Trung bơm vét các cái hồ mực nước chết của các hồ, vận động bà con là tận dụng hết tất cả ao hồ như thế này để bơm tưới. Chúng tôi đã đắp 23 đập và gần 100 ngày máy bơm. Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 7.000 hecta lúa và cây trồng cạn bị thiếu nước tưới, trong đó có khoảng trên 5.000 hecta lúa.
Ngoài nắng hạn làm thiếu nước tưới cho nông nghiệp, ở tỉnh Quảng Trị bây giờ, nước sinh hoạt cũng đang trong tình trạng cấp bách.
Sông Vĩnh Phước, nơi cung cấp nước sinh hoạt cho gần 30.000.
Hộ dân ở thành phố Đông Hà chỉ cầm cự khoảng 1 đến 2 ngày nữa sẽ cạn.
Tỉnh đã có cái chỉ đạo là tạm dừng phục vụ cái nước tưới để ưu tiên cho cái nước sinh hoạt ở thành phố Đông Hà cũng như một số cái huyện mà có cái nguy cơ thiếu nước sinh hoạt và có cái kế hoạch để bơm ở những cái vùng khác luân chuyển về phục vụ cho cái nước sinh hoạt. Tình hình hạn hán ở Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng ở Quảng Trị cũng đang triển khai nhiều giải pháp chống hạn.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về sản xuất nông nghiệp và thiếu nước sinh hoạt trên diện rộng ở địa bàn toàn tỉnh.
Tri cục Thủy sản, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị này đã có kết quả tổng hợp phân tích mẫu nước và mẫu ngao.
Xác định được chính xác nguyên nhân ngao chết hàng loạt tại hai xã Đông Minh và Nam Thịnh của huyện Tiền Hải vào đầu tháng 8.
Trong đó nguyên nhân chính là do các yếu tố về thời tiết, mưa nắng thất thường làm cho con ngao bị sốc nhiệt.
Dựa trên cơ sở các mẫu nước, mẫu ngao thu được tại 6 khu vực ở hai xã Đông Minh và Nam Thịnh.
Cơ quan chuyên môn xác định ngao chết hàng loạt là cộng hưởng từ nhiều nguyên nhân.
Trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 8, ảnh hưởng của cơn bão số 3 có mưa nhiều.
Nước ngọt nội đồng làm ngao yếu, giảm sức đề kháng.
Sau đó trong các ngày mùng 6, mùng 7 tháng 8, thời tiết nắng nóng kết hợp với thời điểm triều kiệt.
Nên thời gian phơi bãi dài trên 8 giờ mỗi ngày.
Ngoài ra, vi khuẩn Vibrio vượt ngưỡng từ 1,4 cho đến 1,9 lần là tác nhân cơ hội sau khi ngao chết.
Và có thể tiếp tục gây chết ngao trong điều kiện môi trường bất lợi.
Cơ quan chuyên môn cũng khẳng định tại thời điểm lấy mẫu, các yếu tố môi trường đều nằm trong ngưỡng cho phép.
Cũng như không phát hiện virus hay ký sinh trùng gây bệnh cho ngao.
Không phải do yếu tố ô nhiễm môi trường nước như những nhận định phán đoán trong dư luận. Đối với ngư dân, biển là máu thịt, bám biển là để.

Trước đây, sau mỗi chuyến biển từ vùng khơi trở về, thuyền trưởng tàu cá KH 92747 TS, anh Nguyễn Văn Dũng, trú tại phường Cam Linh, thành phố Cam Ranh.
Đều đến trạm kiểm soát biên phòng Ba Ngòi trình báo thủ tục.
Chuyến biển này, anh Dũng không mấy mặn mà vì lỗ tổn phí.
Theo anh Dũng, từ khi có quy định mới của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tàu anh không đủ tiêu chuẩn về chiều dài 15 mét nên không được phép đánh bắt vùng khơi.
Việc này đồng nghĩa với việc phải thay đổi ngư lưới cụ mới phù hợp.
Nhưng do chi phí lớn buộc tàu anh phải nằm bờ.
Khi tôi đang hoạt động bình thường cũng tham gia chủ quyền biển đảo.
Cũng có đầy đủ thủ tục nhưng mà bây giờ dưới tàu của tôi là dưới 15 mét theo quy định.
42 của chúng tôi mới ra đây thì ghe tôi không cho hoạt động ở vùng khơi.
Chuyển về vùng lộng, một chuyến tổn là 100 triệu hoặc là 120 triệu.
Trong 20 ngày biển mà mình không có thì mình lỗ, có nước bán ghe hay là hoặc là mình đậu bờ như vậy.
Chứ không có còn.

Chuyên đánh bắt lưới vây rút trì và câu cá ngừ đại dương trên vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa.
Được vay 13 tỷ đồng ưu đãi theo Nghị định 67 của Chính phủ cũng phải neo bờ.
Ba chuyến biển từ đầu năm đến nay đều thua lỗ, phải bán nhà để trang trải nợ nần.
Và lo cho vợ con thường xuyên ốm đau.
Mình đánh bắt xa bờ chuyên là vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa.
Nhưng có một điều là cá nó cạn kiệt.
Tàu nước ngoài thì nó tàu lạ nó cũng rất là nhiều.
Làm nhiều nghề nó hiện đại hơn mình nữa.
Rồi cứ đi là nó lỗ tổn.
Thứ nhất biển ít cá.
Thứ hai là không đủ kinh phí để mà ra khơi nữa.
Mình cũng có cái nhà cấp 4.
Mà do thua lỗ với lại vợ bệnh cho nên là cũng giải quyết nó cũng đã bán đi rồi.
Thì đầu năm biết bây giờ là có thuê lại cái nhà khác ở.
Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Được kỳ vọng là cơ hội để ngư dân.
Nhưng với ông Mai Thành Phúc.
Chủ tịch Hội nghề cá Phước Đồng thành phố Nha Trang.
Là một ngư dân giỏi nghề biển.
Làm chủ một con tàu có công suất máy.
bốn trăm linh mã lực
Cũng phải bất lực.
Chuyến biển trong năm nay.
Thua lỗ gần 200 triệu đồng.
Mặc dù ông là một ngư dân dày dặn kinh nghiệm.
Am hiểu về biển.
Và được tham gia tập huấn.
Nhưng cũng phải bế tắc.
Định 67 của Chính phủ ra đời.
Thì cũng như là mang đến cho ngư dân là một luồng gió mới, trong đó bao gồm kể cả là ngư dân được chính phủ cho vay.

được chính phủ trao vay vốn

Vươn khơi.
Khai thác bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Dân chúng tôi có quyền khai thác.
Trong quần đảo Trường Sa.
Vì đó là đảo của chúng tôi.
Chúng tôi chỉ khai thác.
Nằm trong phạm vi.
Từ 7 độ lên.
Chứ không xuống là họ.
Người dân chúng tôi tự giác.
Nghĩa là không dám vi phạm.
Vì vi phạm đồng nghĩa chúng tôi sẽ mất hết tất cả.
Là thành viên của cơ quan thực thi pháp luật trên biển.
Cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Ngày ngày đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật cho người dân.
Chủ tàu cá, thuyền trưởng.
Thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước.
Chính phủ, chia sẻ động viên.
Nhằm tháo gỡ những vướng mắc.
Giảm bớt áp lực cho người dân vượt qua khó khăn.
Sớm tìm được giải pháp tối ưu.
Tiếp tục vươn khơi bám biển.
Bảo vệ ngư trường, bảo vệ loài thủy sản.
Bảo vệ loài cá ngừ đại dương.
Vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Hiện tại có 8 loại trái cây của Việt Nam.
Bao gồm thanh long, dưa hấu, vải.
Nhãn, chuối, xoài, mít và chôm chôm.
Được xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia.
Và doanh nghiệp xuất khẩu thì một thị trường sát vách.
Như Trung Quốc mà Việt Nam mới chỉ đàm phán.
Được 8 loại nông sản xuất chính ngạch là quá ít.
Nhiều loại nông sản thế mạnh của Việt Nam.
Như bơ, sầu riêng, dừa, khoai môn.
Muốn vào thị trường nước này đều phải qua.
Con đường tiểu ngạch rất nhiều rủi ro.
Theo ông Nguyễn Xuân Cường, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Trung Quốc.
Bộ Công Thương đang đàm phán với phía Trung Quốc.
Để nhiều loại trái cây ngon của Việt Nam.
Có cơ hội xuất chính ngạch sang Trung Quốc hơn nữa.
Vấn đề là trong quá trình đàm phán sâu.
Cần thiết phải có bên thứ ba đứng ra giám sát.
Về chất lượng hàng hóa, rủi ro thanh toán.
Ngoài ra, ông Cường đánh giá nhiều doanh nghiệp.
Xuất nông sản sang Trung Quốc bằng đường tiểu ngạch.
Từ trước tới nay nên không có thói quen cập nhật.
Và tìm hiểu các quy định quan trọng.
Liên quan đến luật an toàn thực phẩm.
Được coi là nghiêm ngặt nhất từ trước tới nay.
Đối với thị trường này.
Mở cửa phiên sáng nay, giá vàng trong nước.
Tiếp tục giảm 100.000 đồng mỗi lượng.
Theo đà giảm của giá vàng thế giới.
Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ 41,2 đến 41,555 triệu đồng một lượng.
Giảm 100.000 đồng một lượng.
So với chốt phiên trước.
Còn tại Hà Nội, giá bán vàng SJC.
Được doanh nghiệp này niêm yết.
Ở mức 41,2 đến 41,57 triệu đồng một lượng.
Cũng giảm 100.000 đồng một lượng.
Cùng thời điểm trên, công ty Doji Hà Nội.
Niêm yết giá mua và bán vàng SJC.
Từ 41,25 đến 41,6 triệu đồng một lượng.
Cũng giảm 100.000 đồng một lượng.
Giá vàng Rồng Thăng Long của công ty.
Bảo Tín Minh Châu phiên sáng nay.
Cũng giảm 100.000 đồng một lượng.
So với chốt phiên trước.
Giá mới từ 41,17 đến 41,72 triệu đồng một lượng.
Do điều chỉnh nhanh hơn, đến thời điểm này.
Giá vàng Rồng Thăng Long.
Vẫn cao hơn thương hiệu SJC.
Khoảng 170.000 đồng mỗi lượng.
Thông qua mạng xã hội giả danh là nhân viên ngân hàng.
Để tư vấn mở thẻ cho khách hàng có nhu cầu.
Vay vốn và yêu cầu phải nộp lệ phí.
Sau đó chiếm đoạt, đối tượng Phan Nhật Trường.
Trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố bắt tạm giam 3 tháng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu Trường khai nhận.
Thông qua mạng xã hội đã giả danh nhân viên ngân hàng.
Để tư vấn mở thẻ cho khách hàng có nhu cầu.
Vay vốn, Trường yêu cầu khách hàng.
Chụp hình ảnh hai mặt giấy chứng minh nhân dân.
Thẻ ngân hàng và nộp lệ phí từ 500.000 đồng.
Đến 2 triệu đồng vào một tài khoản khác.
Do trường quản lý sử dụng để chiếm đoạt.
Đồng thời khi biết thông tin cá nhân.
Và tài khoản ngân hàng của bị hại, Trường sẽ.
Tiến hành các giao dịch qua cổng thanh toán.
Trực tuyến ngân lượng có xác thực mật khẩu chỉ sử dụng một lần OTP để chiếm đoạt tiền trong các tài khoản này. Bằng thủ đoạn.
Trường đã lừa đảo chiếm đoạt của một khách hàng trú tại tp hcm.
Số tiền 76 triệu đồng.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo ai là nạn nhân.
Của những vụ lừa đảo như trên đến phòng.
Cảnh sát hình sự công an tỉnh trình báo vụ việc.
Để được giải quyết xử lý theo quy định.
Cho đến sáng nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Đo đếm khối lượng gỗ bị các đối tượng lâm tặc.
Khai thác quy mô lớn tại tiểu khu 69.
Thuộc lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Ở xã Cư Giang, huyện Eka.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Trước đó, khoảng đầu tháng 3 năm 2000.
Nắm được thông tin lâm tặc đang tàn phá.
Nhiều cánh rừng có quy mô lớn trên địa bàn huyện Ea Ca.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã trực tiếp.
Chỉ đạo hai lực lượng gồm cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Và đội đặc nhiệm của phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đắk Lắk bám sát các điểm nóng.
Nạn phá rừng ở huyện Eka mật phục theo dõi.
Địa bàn xã Cư Giang của EK.
Giáp danh với Cư San của Marak.
Thì cái nạn phá rừng diễn biến rất phức tạp.
Ở đây thì các đối tượng là người dân tộc Tày.
Người Nùng, Mông sử dụng các phương tiện.
Như là xe máy, trâu để lên rừng.
Tất cả những người lạ khi mà xuất hiện.
Trong khu vực thì đối tượng sẽ.
Ngừng, không hoạt động.
Muốn phát hiện được hành vi của các đối tượng.
Thì anh em phải đi những con đường rừng.
Cắt từ địa bàn các huyện khác.
Cắt rừng đi qua tránh sự phát hiện.
Của các đối tượng.
Sau đó nằm mật phục chờ các đối tượng.
Vô rừng khai thác thì chúng ta.
Tiến hành bắt quả tang.
Đến khoảng 16 h ngày 18 tháng 8.
Sau gần 5 tháng mật phục và lần theo.
Các dấu vết giữa các cánh rừng.
Một tổ công tác đã vây bắt quả tang.
Bốn đối tượng đang cưa hạ 6 cây gỗ trò khét.
Có đường kính từ 70 đến 80 cm.
Cao 20 ba mươi mét.
Với tổng khối lượng khoảng trên 60 mét khối.
Tại khu vực rừng thôn 15.
Xã Cư Giang thuộc lâm phần quản lý.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp.
Iak. Tiếp tục mở rộng kiểm tra.
Tổ công tác còn phát hiện thêm.
Hàng chục cây gỗ lớn khác đã bị.
Các đối tượng lâm tặc cưa hạ và hai bãi.
Tập kết gỗ nằm ngay bìa rừng với 47 hộp gỗ.
Tổng khối lượng gỗ ban đầu.
Đo được khoảng gần 100 mét khối.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Lại thêm một vụ phá rừng quy mô lớn nữa.
Ở xã Cư Giang, huyện Eka.
Của tỉnh Đắk Lắk. Tiểu khu.
Mà các đối tượng lâm tặc vào tàn phá ở đây.
là tiểu khu sáu trăm chín mươi hai
Thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK quản lý.
Và điều đáng nói là.
Trong những năm gần đây, trên các lâm phần.
Của công ty này quản lý.
Ở hai xã Cư Bông và Cư Giang.
Liên tục để xảy ra nhiều vụ phá rừng.
Trong đó có những vụ phá rừng quy mô.
Rất lớn. Thế nhưng một câu hỏi.
Đặt ra là đến hiện tại chưa có.
Một vụ việc nào được đưa ra.
Xử lý nghiêm minh đúng quy định của pháp luật.
Điều này đã khiến cho dư luận.
Không khỏi hoài nghi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã làm rõ.
Danh tính bốn đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Năm.
Ngô Văn Nam, Hoàng Văn Nam và.
Phùng Văn Hội cùng chú ở thôn mười năm.
Xã Cư Giang, huyện Ea Ca.
Đáng nói, Hoàng Văn Năm là thôn trưởng.
Thôn 15 xã Cư Giang.
Gọi là hơn tháng.
Bảy gì đấy, ông Thắng có gặp em.
Là ở quán.
Mà anh hai ông bố con.
Là ngồi uống nói chuyện.
Ông có nói chuyện với cháu là bảo.
Bọn cháu đi làm thuê.
Thế là cháu nhận đồng ý.
Em mới đồng ý với là.
Ông đưa cho cháu máy cưa.
Với lại là tiền xăng.
Rồi xong là em.
Bắt đầu nói chuyện với là anh Hội.
Với là anh Nam, anh Năm.
Bốn anh em đồng ý, bắt đầu là bốn anh em đi lên.
Làm bắt đầu cắt cây.
Rồi ông bố là làm.
Theo tính ngày công.
Là 300 ngàn cho ông Thắng.
Quá trình bọn em làm ở đấy thì khoảng.
10 ngày thế này nhưng mà không thấy kiểm lâm.
Hay là phân trường thì cũng không thấy.
Có ai lên trên đồi đấy kiểm tra thực tế.
Ngay sau đó, ông Lê Văn Thắng đã bị công an triệu tập lên làm việc.
Trước thực trạng phá rừng xảy ra triền miên.
Dài dẳng trong nhiều năm qua.
Trên các lâm phần của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Iak quản lý.
Ở hai xã Cư Bông và Cư Giang.
Thì hầu hết các vụ phát hiện bắt giữ lâm tặc.
Đều do lực lượng công an quán xuyến.
Còn trách nhiệm của chủ rừng.
Là công ty lâm nghiệp iak.
Cũng như lực lượng kiểm lâm thì lâu nay.
Không biết làm những gì và ở đâu.
Từ thực tế trên, rất mong các ngành chức năng.
Của tỉnh Đắk Lắk cần kiên quyết vào cuộc.
Làm rõ trách nhiệm của những người liên quan.
Để cứu lấy những cánh rừng còn sót.